Từ ngày 28 tháng 6, Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 số 1 tại Đại học Quốc gia Tp hcm.
Đã chính thức đi vào hoạt động với quy mô 1 giường.
Bệnh viện có nhiệm vụ thu dung điều trị toàn bộ số ca mắc mới phát hiện qua xét nghiệm tầm soát.
Tại các khu nguy cơ cao trong cộng đồng và các trường hợp đang được cách ly.
Tại các khu cách ly tập trung như các F1 chuyển sang F.
Tập trung điều trị cho các trường hợp bệnh nặng, hạn chế thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Sở Y tế đã huy động gần 100 cán bộ viên chức bao gồm các y bác sĩ của các bệnh viện thành phố.
Và Trung tâm Y tế tp Thủ Đức cùng với cán bộ quản lý ký túc xá thuộc Đại học Quốc gia.
Và các chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh tp hcm làm việc tại đây.
Bệnh viện được bố trí xe cấp cứu do Trung tâm cấp cứu 115 đảm trách và luôn thường trực.
Tại bệnh viện để kịp thời chuyển bệnh nhân có triệu chứng hô hấp đến các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Hoặc chuyển bệnh nhân có dấu hiệu nặng hoặc nguy kịch đến các bệnh viện hồi sức chuyên sâu.
Ngoài ra, bệnh viện còn được bố trí một xe chụp X quang phổi lưu động có ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Để đọc kết quả ngay thay vì phải bố trí một nhân sự bác sĩ chuẩn đoán hình ảnh để đọc kết quả.